Trước tính cấp bách của công tác phòng chống dịch Covid-19, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã ký văn bản về việc thành lập tổ công tác đặc biệt.
Gửi bộ trưởng của 7 bộ để hỗ trợ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phía Nam.
Công văn gửi các đồng chí bộ trưởng các bộ Quốc phòng, Bộ Công Thương, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Xây dựng, Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Công văn nêu rõ, để hỗ trợ và phục vụ kịp thời hiệu quả cho công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn tp hcm và các địa phương phía Nam, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các đồng chí bộ trưởng.
Căn cứ chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn được giao, thành lập ngay tổ công tác đặc biệt phòng chống covid mười chín.
Của từng bộ tại tp hcm.
Tổ công tác do một đồng chí thứ trưởng phụ trách trực tiếp để phối hợp chặt chẽ với tp hcm.
Và các địa phương phía Nam, nhất là các địa phương đang thực hiện chỉ thị số 16 trên CTTG.
Chủ động xử lý, giải quyết ngay những nhiệm vụ phát sinh trong công tác phòng chống dịch và những vấn đề liên quan.
Tổ công tác đặc biệt hàng ngày báo cáo Bộ trưởng và Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Và kịp thời đề xuất kiến nghị đối với những vấn đề vượt thẩm quyền.
Công văn nêu rõ, đây là nhiệm vụ công việc rất quan trọng cấp bách. Do đó, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Các đồng chí bộ trưởng tập trung chỉ đạo thực hiện, sớm phát huy hiệu quả vai trò của tổ công tác đặc biệt.
Của Bộ trong công tác phòng chống dịch tại tp hcm và các địa phương phía Nam.